Trong những năm gần đây, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đã nỗ lực đầu tư tiến bộ khoa học và công nghệ.
Vào sản xuất nông nghiệp cho bà con nông dân ở các huyện ngoại thành như Củ Chi, Hóc Môn, Cần Giờ, Bình Chánh.
Giúp bà con nâng cao giá trị chất lượng sản phẩm, xây dựng được thương hiệu trong lĩnh vực sản xuất nông nghiệp.
Bên cạnh khu vực đô thị, với sự phát triển của công nghiệp, dịch vụ thương mại.
Quá trình chuyển đổi từ một nền sản xuất nông nghiệp truyền thống sang sản xuất nông nghiệp đô thị thông minh.
Công nghệ cao ở thành phố Hồ Chí Minh có sự tham gia của các nhà khoa học với những công trình ứng dụng tiến bộ công nghệ trực tiếp.
Vào các khâu sản xuất, thu hoạch, chế biến sau thu hoạch cho bà con.
Thì hiện nay riêng cái mảng nông nghiệp á, cái nhu cầu rất là cấp thiết về việc như là chúng ta phải đưa ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ vào rất là nhiều.
Trong đó có mảng nông nghiệp thông minh, nông nghiệp đô thị, nông nghiệp công nghệ cao.
Đó là cái mảng mà rất cần đối với lại thành phố của chúng ta.
Đối với phần vốn đối ứng của người nông dân hoặc hợp tác xã thì sẽ là cơ sở vật chất, mua sắm các cái trang thiết bị.
Các cái mô hình này thì đang có cái mức hỗ trợ là tối đa là 300 triệu cho một mô hình.
Để được công nghệ 4.0 đến với bà con, ngành khoa học và công nghệ thành phố đã tập trung làm thí điểm.
Bằng những dây chuyền ứng dụng công nghệ vào sản xuất cụ thể với cơ chế vốn nhà nước cấp 70.
Và vốn đối ứng của người nông dân là 30.
Quá trình chuyển đổi đó được thông qua một cầu.
Nối chính là sự phối hợp giữa ngành khoa học và công nghệ thành phố cùng với các chính quyền cơ sở.
Khi thấy dây chuyền đó hoạt động hiệu quả, người nông dân sẽ tự giác dùng cũng như đầu tư, từ đó dây chuyền được nhân rộng.
Nấm này nó lại là khi mà có mặt trời thì nó lại rất là thơm.
Cái lò sấy năng lượng mặt trời này thì nó rất là hữu ích, sấy cái chất lượng tăng cao.
Từ ngày mà được bên mấy anh hỗ trợ một cái máy thì nói chung là rửa nó cái năng suất nó gấp 10 lần cái máy truyền thống rửa ở nhà.
Thì nói chung là khi mà có cái máy thì nói chung là tôi tiêu thụ nghệ cũng được hơi nhiều một tí.
Người ta tới người ta thấy mình rửa sạch, người ta mua về người ta làm luôn, rồi một số là mình tự làm ở nhà nữa.
Người nông dân được hỗ trợ về khoa học kỹ thuật từ cái khâu sản xuất cho đến cái khâu chế biến thì sẽ giúp rất nhiều cho người nông dân.
Trên địa bàn xã Trung An chúng tôi cũng như là nói riêng cũng như là địa bàn huyện Củ Chi.
Người dân sẽ tiết kiệm được cái sức lao động nè, nâng cao cái hiệu quả về cái sản xuất, rồi sản phẩm nó sẽ đạt chất lượng tốt hơn.
Sự đầu tư của chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đưa tiến bộ khoa học và công nghệ vào sản xuất nông nghiệp của bà con nông dân ở các huyện ngoại thành như Củ Chi, Hóc Môn, Cần Giờ, Bình Chánh.
Đã nâng cao chất lượng để xuất khẩu sản phẩm đạt tiêu chuẩn xuất khẩu, tạo ra nhiều công ăn việc làm, cũng như nâng cao đời sống người dân vùng nông thôn của thành phố Hồ Chí Minh.